Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang thiết bị y tế.
Chẩn đoán in vitro xét nghiệm virus SARS-CoV-2 hay gọi tắt là kit xét nghiệm COVID xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Gọi tắt là công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan. Ngày 10 tháng
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID cho CDC Hải Dương.
Thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật.
Đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần 30 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, sinh năm 1980, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, sinh năm 1986, quê quán Nam Định, nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo.
Sinh năm 1984, quê quán Long An, nghề nghiệp thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
4. Phan Tôn Noel Thảo, sinh năm 1990, quê quán Quảng Nam, nghề nghiệp trợ lý tài chính công ty Việt Á.
5. Trần Thị Hồng, sinh năm 1995, quê quán Thanh Hóa, nghề nghiệp, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến, sinh năm 1965, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1985, quê quán Hải Dương, nghề nghiệp nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài khoản, sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ, 20 bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các địa phương khác.
Bất động sản của Phạm Duy Tuyến. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân, đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, rà soát, kê biên tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Mạo danh cán bộ công an rồi bắt đánh đập người khác cướp đi 2,5 triệu đồng.
Nguyễn Văn Thiện, 23 tuổi, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi.
Tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 12, khi ba thiếu niên đến đập hồ Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột chơi thì xuất hiện một người tự xưng là công an.
Sau đó người này đã tiến hành xét người, cốp xe rồi dùng tay đánh một trong ba thanh niên trên.
Sau đó ép ba thiếu niên phải chuyển khoản 2,5 triệu đồng, nếu không sẽ đưa về trụ sở công an.
Chỉ sau 2 giờ vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác minh và bắt được Thiện là đối tượng mạo danh công an đánh.
Đập cướp đi 2,5 triệu đồng của ba thiếu niên trên.
Thưa quý vị và các đồng chí, mới đây Công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Qua phối hợp với đội điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng trộm cắp xe máy bỏ chạy.
Sau đó đã dùng dao tấn công lại lực lượng công an truy đuổi.
Hai đối tượng trong vụ án này là Trần Tiến Thịnh sinh năm 1991, trú tại cụm 10 xã Thọ An.
và trần văn tranh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy trú tại cụm mười xã thọ an
Trú tại cụm 8 xã Thọ Xuân.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận sáng ngày 14 tháng 12, Thịnh đến nhà Tranh tại xã Thọ Xuân.
Để bàn kế hoạch đi trộm xe máy và thống nhất mang theo dao bầu để chống trả khi bị phát hiện.
Cả hai chở nhau trên xe Honda Way màu xanh, dùng khẩu trang che biển kiểm soát đi lòng vòng quanh huyện Đan Phượng.
Xem có ai sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trạm y tế xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, thấy xe máy nhãn hiệu Honda SH màu đen đang để trong sân.
Cả hai đã dùng vam phá khóa, lấy khẩu trang che biển kiểm soát rồi trốn chạy. Tiêu xài cá nhân nên đã rủ nhau đi trộm cắp.
Ngay khi nhận được tin trình báo mất trộm xe SH của người dân, công an xã Tân Lập đã triển khai 4 mũi truy tìm phương tiện.
Đối tượng trộm cắp tập trung vào trục đường chính đi các địa bàn lân cận.
Trong đó có mũi trinh sát của Thượng úy Trịnh Ngọc Hà và công an viên là Nguyễn Văn Sướng.
Truy đuổi tiếp cận được đối tượng, lấy lại tài sản cho người dân.
Trong quá trình truy bắt, đồng chí Sướng đã bị một trong hai tên cướp dùng dao tấn công, làm bị thương ở tay.
Trong quá trình tôi chạy, tôi có rút dao ra và chém lại để tôi chạy.
Thời điểm đấy để dừng lại để kiểm tra thì khi tôi xuống, khi mà tiếp cận gần với lại xe của hai cái thanh niên đấy khả nghi đấy.
Thì một xe của đối tượng.
Thì đi trước, xe SH thì đi phía sau.
Thì tôi có nhảy xuống và lúc đấy thì đối tượng bắt đầu là có cái biểu hiện là chống trả.
Thời điểm đó thì đồng chí Sướng cũng bỏ xe máy để chạy về phía trước để ngăn chặn đối tượng.
Thì đối tượng đã sử dụng dao, rút dao ra và chém.
Thế khi mình lao vào mình định tấn công để chặn nó lại thì nó rút dao ra.
Thì nó đâm lúc ý thì mình chỉ biết là lúc ý nó cũng.
Anh cũng không nghĩ gì mà mình tránh hay mình né cả.
Thì đấy thì lúc mình chỉ xử lý nhanh này, thứ nhất là co chân đạp nó, thứ hai là để cái tay lên gạt đỡ.
Và có hô là công an đây thì lúc ý là nó quỵt, nó ngã, nó còn quay trở lại.
Nó định đâm lại mình với các đối tượng chuyên trộm cắp mà mất quá nhiều xe rồi.
Là anh em cũng quyết tâm để nếu như rà soát và bắt được thì là điều tốt nhất lấy của lại cho dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết thêm.
Hai đối tượng Thịnh và Tranh.
Không có nghề nghiệp, có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nhận thấy vụ việc do hai đối tượng này gây ra có tính chất manh động, để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Công an huyện Đan Phượng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt Thịnh và Tranh khi đang lẩn trốn tại địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Tin mới nhất về cơn bão số 9 vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão vào khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau đó tăng lên là cấp 10, cấp.
Với cấp gió này, huyện đảo Lý Sơn sẽ phải đối mặt với nguy hiểm trong cơn bão số 9.
Nhiệm vụ đặt ra lúc này của chính quyền địa phương đó là phải đảm bảo an toàn.
Về tính mạng và tài sản cho nhân dân trước bão.
Đến cuối giờ trưa nay, toàn bộ tàu cá của ngư dân Lý Sơn đã được hướng dẫn bố trí neo buộc an toàn.
Toàn huyện có 725 phương tiện tàu thuyền lớn nhỏ, 51 lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay đã cơ bản đảm bảo an toàn ứng phó bão.
Ngư dân cũng đã được yêu cầu rời khỏi tàu để đảm bảo an toàn trước bão.
Từ 2 ngày qua, chính quyền địa phương đã thông báo kêu gọi người dân trên đảo.
chẳng chống nhà cửa chống bão số 9.
Nên đến thời điểm này, hầu hết các hộ dân trên đảo đã thực hiện đảm bảo.
Sáng nay, người dân cũng hạn chế ra ngoài.
Ngày hôm qua tôi cũng lo chằng chống tôn nhà cửa.
Rồi đến hôm nay là chỉ có ngồi trong nhà chờ bổ đi qua thôi chứ không có dám ra ngoài.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lý Sơn.
Trong sáng nay, có 205 hộ dân được di rời đến nơi an toàn.
Trong đó có 8 hộ di rời đến nơi tập trung.
Các hộ còn lại được di rời sen ghép đến nơi các hộ gia đình có nhà ở kiên cố.
Huyện Lý Sơn tiếp tục chỉ đạo các lực lượng ứng trực 24 trên 24.
Để ứng phó với bão.
Công tác phòng tránh lụt bão thì đã được toàn bộ hệ thống chính trị là.
Chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng và công tác tuyên truyền đến từng người dân.
Trên toàn bộ đảo và các cái hộ khu vực sung yếu.
Đều đã được bố trí về nơi tập trung tại các trường học.
Cũng như là ở xen kẽ tại các khu vực kiên cố.
Toàn bộ các cái thuyền bè gồm có 51 cái bè cá.
Đều đã được kéo vào cái vũng neo đậu đảm bảo an toàn.
Và 725 phương tiện.
Có 715 phương tiện cũng đã được đưa vào các cái vùng neo đậu an toàn.
Chỉ còn một số các phương tiện thì cũng đã tìm được cái nơi trú ẩn.
Và thường xuyên giữ liên lạc với các cơ quan chức năng.
Đến trưa nay, mưa to gió lớn đã bao phủ khắp huyện Lý Sơn.
Dự báo trong ngày và đêm nay, Lý Sơn có gió giật cấp 13.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lý Sơn.
Yêu cầu người dân không được chủ quan, lơ là trước bão.
Để hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Trong trường hợp bão đổ bộ.
Có những lời lẽ thô tục, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ.
Ba đối tượng Nguyễn Phúc Hậu tức Hậu Gà, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Tạm giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 19 h 40 phút ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại khu vực thuộc chợ mới có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Nên đồng chí Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo.
Để vây bắt. Khi đến hiện trường thì các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn.
Và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhân bị bắt, ba đối tượng trên cùng một số người ở gần đó chạy lại.
Rằng co sô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở khu vực tiếp tục có những lời lẽ.
Thô tục hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Sự việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 50 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Phong vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Phong khai nhận đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng việc sử dụng sim giác tạo ra các tài khoản mạng.
Xã hội mạo danh một cán bộ thuộc sở ngành trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Từ đó chủ động liên lạc với một số giám đốc doanh nghiệp xây dựng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đưa ra những lời hứa hẹn sẽ tạo điều kiện để các doanh nghiệp này trúng các gói thầu.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phong đã chiếm đoạt số tiền hơn 50 triệu đồng của anh Phan Huy Thiết.
Là giám đốc của một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Tĩnh.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Ngô Văn Tiến, 28 tuổi.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 600 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Văn Tiến là đối tượng chuyên mua bán ma túy với thủ đoạn tinh vi phức tạp.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Tiến thuê nhà trọ làm nơi giao dịch, chỉ liên lạc qua điện thoại và bán cho người quen.
Tiếp tục cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước. Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, đến nay hơn 1,09 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi bệnh. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có hơn 1 triệu 500 nghìn ca mắc COVID-19, có hai tỉnh không có ca lây nhiễm thứ phát trên.
Địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Kạn và Lai Châu. Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là hơn 137 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là hơn 75 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 61 triệu liều, tiêm mũi 3 đó là tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc.
Và mũi ba của vaccine Abdalla là hơn 1 triệu liều.
Và theo quyết định của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, người lao động đoàn viên là F0.
Sẽ được hỗ trợ từ 1,5 cho tới 3 triệu đồng, gần 15.000 người thuộc nhóm nguy cơ.
Ở tp hcm chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Vâng thưa quý vị, vào chiều tối ngày 18 tháng.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Trung Ngọc Anh đã ban hành hỏa tốc chỉ thị số 25.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp lễ cuối năm 2021 và đầu năm 2022.
Chỉ thị nêu rõ ubnd các quận huyện thị xã thường xuyên đánh giá cấp độ dịch.
Tại địa phương trên quy mô xã phường thị trấn và nhỏ nhất có thể để kịp thời điều chỉnh.
Bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người.
Không cần thiết, các hoạt động vui chơi lễ hội tôn giáo tại các địa phương.
Theo diễn biến dịch và chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Đồng thời căn cứ cấp độ dịch trên địa bàn, khẩn trương ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế tối đa.
Các hoạt động tập trung đông người, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Nhất là trong dịp lễ cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, đám tang, đám cưới.
Hướng dẫn tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến để tránh lây nhiễm dịch.
Hoàn thành chậm nhất trong ngày 20 tháng mười hai năm 2021.
Chủ động vận dụng tối đa mọi biện pháp, phân công các lực lượng phối hợp ngành y tế.
Để tổ chức thần tốc tiêm vaccine phòng covid mười chín theo kế hoạch.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu ngành y tế của thành phố phải thành lập ngay tổ hỗ trợ.
Theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà trước ngày 20 tháng mười hai.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì.